Một mùa xuân ấm nữa lại đến với những người công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn. Bởi trong năm qua, các cấp công đoàn đã đặc biệt quan tâm, chăm lo đến đời sống cho công nhân viên chức lao động, nhất là đã rất nỗ lực trong công tác hỗ trợ xây sửa nhà để người lao động được đón một cái Tết đoàn viên bên gia đình. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Có lẽ đây là cái Tết đầu tiên vui vẻ nhất trong căn nhà mới của mẹ con cô giáo Mai Hồng Ngọc, giáo viên trường Trung học cơ sở Hà Tiến. Cuộc hôn nhân của cô giáo Ngọc không được như ý nguyện nên chị phải một mình vất vả nuôi con cùng mẹ già ốm đau. Ngày trước, cả gia đình sống trong căn nhà cấp 4 sập sệ. Những khi mưa bão, cả nhà phải lánh nhờ.
Bởi trong năm qua, nhờ có các cấp công đoàn mà người lao động đã hoàn thành được ước nguyện của mình, đó là có một ngôi nhà vững chãi, che mưa che nắng để họ yên tâm làm việc và cống hiến sức lực, trí tuệ cho công ty doanh nghiệp, góp phần vào sự phát triển của địa phương.